Thưa quý vị, ngày hôm qua, lực lượng bảo vệ bờ biển của ba nước Mỹ, Nhật Bản và Philippines đã tiến hành cuộc diễn tập ba bên trên Biển Đông.
Đây là lần đầu tiên ba nước tổ chức một cuộc diễn tập theo thể thức này.
Cuộc diễn tập diễn ra ở vùng biển ngoài khơi tỉnh Bataan thuộc đảo Luzon của Philippines.
Với sự tham gia của hơn 500 nhân viên thuộc lực lượng bảo vệ bờ biển ba nước.
Mỹ và Nhật Bản mỗi nước triển khai một tàu lớn, trong khi Philippines huy động 4 tàu tham gia tập trận.
Nội dung diễn tập bao gồm các kịch bản giả định về đánh chặn tàu mang vũ khí hủy diệt hàng loạt.
Chống cướp biển và tìm kiếm cứu nạn, nhằm tăng cường khả năng tác chiến giữa lực lượng các nước.
Giới chức Mỹ khẳng định cuộc tập trận cho thấy những hoạt động tác chiến chuyên nghiệp trên biển.
Đảm bảo cho một khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương tự do và rộng mở.